Tại Hà Nội, Viện Sử học Việt Nam, Trung tâm Hoạt động Văn hóa Khoa học Văn Miếu Quốc Tử Giám và dòng họ Nguyễn Quý đã phối hợp tổ chức lễ kỷ niệm 345 năm ngày sinh danh nhân Nguyễn Quý Ân.
Danh nhân Nguyễn Quý Ân sinh năm 1673, mất năm 1722, là một trong ba danh nhân thuộc dòng họ khoa bảng Nguyễn Quý nổi tiếng triều Lê Trung Hưng.
Các ông khi mất đều được triều đình phong đại vương và phúc thần, các làng thuộc tổng đại mỗ đều thờ làm thành hoàng.
Từ đường thờ của các ông đã được Bộ Văn hóa xếp hạng di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia năm 1986.
Để tưởng nhớ công lao của danh nhân Nguyễn Quý Ân, Hội Khoa học Lịch sử Việt Nam tổ chức đúc tượng đồng của ông và trao cho dòng họ Nguyễn Quý về thờ tại từ đường của dòng họ thuộc tổ dân phố Đình, phường Đại Mỗ, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.